Cùng với nhiều địa phương khác trong cả nước, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đang thực hiện đợt tổng kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các chung cư nhà cao tầng.
Bước đầu qua kiểm tra đã phát hiện nhiều bất cập hạn chế. Đáng nói là những bất cập này đã kéo dài nhiều năm, thế nhưng chưa được khắc phục.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Là một trong những người đến ở đầu tiên tại trung cư Thanh Bình, ông Hoàng Ngọc Minh hết sức bức xúc về những bất cập trong công tác phòng cháy chữa cháy tại trung cư thời gian gần đây.
Theo ông Minh, nếu không may xảy ra cháy tại trung cư thì hậu quả sẽ rất nghiêm trọng vì các thiết bị phòng cháy chữa cháy tại chỗ gần như bị vô hiệu hóa.
2 năm gần đây thì hệ thống phòng cháy chữa cháy đây hư hỏng hết mà không có sửa chữa. Đã báo được đã.
Tôi đã gặp gỡ ban quản lý cũng lẫn là ban quản trị nhưng mà hoàn toàn họ lơ là vô trách nhiệm, không chịu làm sửa chữa gì cả.
Mà tiền bạc trung thu của cư dân không biết họ đem đi đâu mà họ không làm.
Một tháng họ thu khoảng 170 triệu.
Không chỉ tại trung cư Thanh Bình mà nhiều trung cư trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang tồn tại những bất cập, hạn chế trong an toàn phòng cháy chữa cháy.
Khiến cư dân sống tại các trung cư.
Hết sức lo lắng bức xúc, mặc dù nhiều lần kiến nghị đơn vị quản lý, vận hành trung cư nhưng không được xử lý.
Tụi tôi là cư dân thì đóng tiền hàng tháng, dịch vụ chung, vân vân. Nhưng mà tôi thấy cái hệ thống phòng cháy chữa cháy bị tê liệt.
Không có khắc phục như thế này thì là một cái cư dân mà mình sống trong một cái căn hộ mà cái như thế này thì bất an quá.
Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai.
Vị chủ trì đợt tổng kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy các chung cư, nhà cao tầng trên địa bàn tỉnh.
Trong đợt kiểm tra từ ngày ba đến ngày 10 tháng 4.
Ngoài việc xử phạt nghiêm các đơn vị quản lý, vận hành trung cư vi phạm.
Đơn vị sẽ yêu cầu khắc phục những yếu kém, hạn chế trong phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền để người dân sinh sống tại các trung cư, nhà cao tầng.
Nâng cao ý thức tham gia thực hiện phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở này cũng còn rất nhiều.
Cái nội dung chúng ta cần phải xử lý đó là cái vấn đề ý thức của cái chủ đầu tư.
Cũng như là những hộ dân rồi những cư dân sinh sống ở trong khu vực này.
Họ cũng chưa thực sự quan tâm đến công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại Đồng Nai, không phải thời điểm này lực lượng chức năng mới kiểm tra phát hiện.
Các lỗi vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy tại các trung cư.
Nhà cao tầng mà các lỗi này đã được phát hiện từ nhiều năm nay nhưng vẫn tồn tại.
Nguyên nhân chính được xác định, nhiều đơn vị quản lý vận hành trung cư dây dưa.
Chây ý trong việc đầu tư thiết bị để khắc phục.
Trong khi chi phí người dân sống tại các trung cư đóng cho công tác phòng cháy chữa cháy hàng tháng.
Vẫn đóng đầy đủ. Do đó đã đến lúc các cơ quan liên quan cần có biện pháp quyết liệt hơn.
Để buộc đơn vị quản lý vận hành các trung cư, nhà cao tầng.
Thực hiện đúng quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tránh xảy ra các vụ.
Cháy đáng tiếc gây hậu quả nghiêm trọng.